Sáng nay 24 tháng 4, bệnh nhân số 247 nhiễm COVID-19 đã được xuất viện sau 18 ngày được theo dõi.
Điều trị tại Bệnh viện Phổi Đồng Nai. Đây là trường hợp đầu tiên và duy nhất.
Nhiễm COVID-19 ở Đồng Nai tính đến thời điểm này.
Bệnh nhân số 247 đã có hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 và kết quả.
X quang phổi chưa ghi nhận bất thường. Bệnh nhân sẽ tiếp tục được cách ly theo dõi 14 ngày tại.
Khu cách ly trường Đại học Đồng Nai mà không về nhà nhằm bảo đảm an toàn cho người thân và.
Cộng đồng. Bệnh nhân là đối tượng tiếp xúc gần với ca bệnh số 124 người Brazil.